Tại Quảng Trị, một cơn lốc với cường độ mạnh đã quét qua địa bàn 4 thôn tại xã Hải Trường.
Huyện Hải Lăng trong thời gian khoảng 35 phút, làm đổ nhiều cây cối và làm tốc mái của hơn 60 nhà dân.
Theo các hộ dân bị ảnh hưởng do lốc xoáy cho biết, lúc 6 giờ sáng tuy không có mưa lớn.
Nhưng một cơn lốc mạnh bất ngờ đã quét qua các thôn trên địa bàn xã Hải Trường.
Với mức độ càn quét mạnh, cơn lốc đã làm hơn 60 nhà dân tại đây bị sập và tốc mái.
Nhiều cây xanh bị lốc quét bật gốc, bẻ gãy đồ đè lên cột điện, phá đứt dây dẫn điện.
Hàng ngàn cây rừng như tràm, bạch đàn và nhiều diện tích cây hoa màu của người dân tại thôn Mỹ Trường.
Và các địa phương lân cận cũng bị gãy và đổ sập.
Trong phạm vi khoảng 30 đến 35 phút nên cường độ rất lớn, gây ra tai hại một cách rất khủng khiếp, cây cối đổ ngã, nhà cửa trốc mái. Nhưng mà tự nhiên là một cơn gió ùa tới không trở tay kịp khoảng 5 phút, rồi coi như nó sẽ là coi như đi qua, làm là coi như nhà là coi như là đổ tốc mái cả nhà trên nhà dưới, phần nhà bếp và dài chỉ là bị sập. Trước sự việc bất ngờ này, người dân xã Hải Trường đã tổ chức thu dọn hiện trường.
Giúp nhau tạm thời che đậy lại mái nhà, phát dọn để thông nhiều tuyến đường liên thôn.
Cũng trong sáng nay, chính quyền tỉnh Quảng Trị đã có mặt tại nơi xảy ra lốc xoáy xã Hải Trường.
Kiểm tra và động viên bà con vượt qua khó khăn trước mắt.
Bên cạnh việc hỏi thăm động viên, chính quyền tỉnh Quảng Trị cũng khẩn trương tiến hành rà soát.
Đánh giá thiệt hại do lốc xoáy gây ra để kịp thời hỗ trợ bà con.